Liên quan đến việc trưởng thôn tại làng Cơ Leng, thị trấn Sa Thầy, tỉnh Kon Tum đã thu phí người dân khi nhận thẻ bảo hiểm y tế mới thuộc các đối tượng do ngân sách nhà nước bảo đảm.
Bảo hiểm xã hội Việt Nam đã có công văn phản hồi lại kênh truyền hình Nhân dân, cũng như có công văn gửi Bảo hiểm xã hội Kon Tum yêu cầu lập tức kiểm tra thông tin này, đồng thời gửi báo cáo về Bảo hiểm xã hội Việt Nam trước ngày 15 tháng 3 tới đây.
Theo đó, công văn số 792 của Bảo hiểm xã hội Việt Nam ngày 13 tháng 3 năm 2018 gửi Bảo hiểm xã hội Kon Tum nêu rõ, yêu cầu Bảo hiểm xã hội Kon Tum khẩn trương rà soát, báo cáo tình hình cấp thẻ bảo hiểm y tế mới cho người dân tham gia trên địa bàn tỉnh.
Trong đó tập trung nêu rõ tổng số người chưa được nhận của từng nhóm đối tượng và nêu nguyên nhân cụ thể.
Có báo cáo tóm tắt quy trình cấp thẻ bảo hiểm y tế mới của Bảo hiểm xã hội tỉnh huyện.
Chỉ đạo bảo hiểm xã hội các huyện.
Kiểm tra các cơ quan, đơn vị, người có trách nhiệm chuyển thẻ bảo hiểm y tế mới đến tay đối tượng tham gia bảo hiểm y tế.
Nếu phát hiện có thu phí thêm không có trong quy định thì cần kịp thời xử lý.
Đối với trường hợp của người dân tại làng Ca Leng, thị trấn Sa Thầy, huyện Sa Thầy, tỉnh Kon Tum, yêu cầu Bảo hiểm xã hội Kon Tum chỉ đạo kiểm tra, báo cáo chi tiết gửi về Bảo hiểm xã hội Việt Nam trước ngày 15 tháng 3 năm 2000.
Trường hợp công chức viên chức cơ quan bảo hiểm xã hội có liên quan sẽ xử lý theo pháp luật.
Bảo hiểm xã hội Việt Nam khẳng định không có bất cứ một quy định nào về việc người tham gia bảo hiểm phải trả phí vận chuyển khi nhận thẻ bảo hiểm y tế.
Tuy nhiên, quá trình giao thẻ bảo hiểm y tế đến tay người dân do địa phương chịu trách nhiệm đã để xảy ra sự việc trên.
Bảo hiểm xã hội Việt Nam sẽ nhanh chóng rà soát, kiểm tra để bảo đảm quyền và lợi ích hợp pháp của người dân tham gia bảo hiểm y tế trên địa bàn.